Bắt đầu từ ngày hôm nay ngày 28 tháng 11, Thanh tra Giao thông Thành phố Hồ Chí Minh sẽ triển khai kiểm tra tải trọng xe tải.
Trên quốc lộ 1 qua địa bàn thành phố.
Thanh tra giao thông phối hợp Trung tâm Quản lý Điều hành Giao thông Đô thị.
Trung tâm Quản lý Hạ tầng Giao thông Đường bộ và Công ty Cổ phần Đầu tư Phát triển Hạ tầng IDICO.
Cùng tổ chức kiểm tra tải trọng xe.
Với lưu lượng xe tải lưu thông đông đúc.
Kiểm tra tải trọng xe ở khu vực này sẽ giúp phát hiện, xử lý sớm các phương tiện vi phạm.
Hạn chế gây ảnh hưởng trật tự giao thông và sự xuống cấp nhanh chóng của hạ tầng giao thông.
Hiện tại công ty Idico đã hoàn thành công tác kiểm định thiết bị cân kiểm tra tải trọng xe.